Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ, Ban chỉ đạo 138.
Yêu cầu làm rõ những vi phạm pháp luật của đối tượng Đường Nhuệ, tức Nguyễn Xuân Đường.
Thông báo nêu rõ, các cơ quan báo chí phản ánh đối tượng Đường Nhuệ tức Nguyễn Xuân Đường.
Trú tại thành phố Thái Bình cùng đồng phạm có nhiều hoạt động vi phạm pháp luật trong thời gian qua.
Làm ảnh hưởng sâu đến an ninh trật tự, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nêu rõ, đây là vụ án được dư luận xã hội rất quan tâm.
Và hoan nghênh cơ quan điều tra công an tỉnh Thái Bình đã kịp thời khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam các đối tượng để điều tra đối với hành vi cố ý gây thương tích của Nguyễn Xuân Đường và đồng phạm.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tỉnh Thái Bình chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương điều tra làm rõ hành vi phạm tội cố ý gây thương tích của các đối tượng.
Đồng thời cần mở rộng điều tra đối với các hành vi có dấu hiệu phạm tội hoạt động có tổ chức.
Mang tính chất xã hội đen của nhóm đối tượng này đã được các cơ quan báo chí thông tin trong những ngày qua.
Xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Kết quả điều tra bước đầu phải được báo cáo lên Ban chỉ đạo 138 của Chính phủ trước ngày 30 tháng 4 năm 2020.
Để tập hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Mới đây, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã tạm giữ.
Hình sự đối tượng Vũ Hoàng Anh, 27 tuổi, trú tại phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc mua bán khẩu trang.
thời điểm đang diễn ra dịch bệnh covid mười chín
Theo tài liệu điều tra, sau khi thỏa thuận bán cho người mua trú tại quận Tây Hồ.
Thành phố Hà Nội 50 thùng khẩu trang y tế loại 4 lớp với giá 600 triệu đồng.
Đối tượng Hoàng Anh đã nhận tiền đầy đủ và chuyển hai thùng hàng khẩu trang.
Sang Singapore và Malaysia theo yêu cầu của người mua.
Tuy nhiên, thay vì gửi đúng 50 thùng khẩu trang y tế loại 4 lớp như cam kết.
Hoàng Anh đã mua hai thùng khẩu trang vải với giá 5 triệu đồng một thùng.
Rồi gửi đi Singapore và Malaysia cho người nhà nạn nhân như địa chỉ đã thỏa thuận trước đó. Em có dẫn anh Tùng đến kho hàng để xem ạ. Sau khi anh Tùng thanh toán tiền cho em thì em đã giao bán số hàng cho người khác. Ban đầu thì em không có ý định lừa, nhưng mà sau khi mà nhận được tiền của anh Tùng và nhận thấy giá của khẩu trang tăng giảm liên tục ạ, thì em có ý định là bán đi để kiếm tiền chênh lệch. Các đối tượng hứa hẹn là có khả năng.